Hưng Yên phải phấn đấu ngay trong năm 2017-2018 để chỉ số năng lực cạnh tranh PCI đạt mức bình quân của vùng.
Phát huy hơn nữa tinh thần năng động, đổi mới sáng tạo, chủ động hội nhập, xây dựng hệ thống kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội.
Thúc đẩy phát triển sản xuất. Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ kỷ niệm 185 năm thành lập tỉnh Hưng Yên.
Năm năm thành lập Đảng bộ tỉnh, 20 năm tái lập tỉnh Hưng Yên và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Buổi lễ còn có sự tham dự của nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh cùng nhiều đồng chí lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Sau 20 năm tái lập tỉnh, từ một tỉnh thuần nông, xuất phát điểm thấp, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân Hưng Yên đã đoàn kết nhất trí.
Hăng hái thi đua lao động sản xuất, tích cực vươn lên, đổi mới trong các lĩnh vực và đạt được thành tiệu khá toàn diện.
Thu ngân sách tăng mạnh, năm 2017, dự kiến Hưng Yên là một trong 16 địa phương có điều tiết về.
Ngân sách trung ương, thu nhập bình quân đầu người tăng gấp 10 lần so với thời điểm tái lập tỉnh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng đã ghi nhận, đánh giá cao và chúc mừng sự nỗ lực và những thành tựu mà Đảng bộ.
Chính quyền, quân và dân tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong thời gian qua. Thủ tướng lưu ý, chúng ta đang bước vào giai đoạn phát triển mới.
Với nhiều thuận lợi nhưng cũng phải đối mặt với không ít khó khăn thách thức. Thủ tướng yêu cầu Hưng Yên cần quyết liệt cải cách hành chính.
Tăng cường kỷ luật kỷ cương, xây dựng nền hành chính hiện đại, năng động, hiệu lực, hiệu quả.
Hưng Yên cần phải phấn đấu ngay trong năm 17, 18 chỉ số CPI đạt mức trung bình, mức bình quân của cả vùng.
Phát huy hơn nữa tinh thần năng động, đổi mới, sáng tạo, tập trung thực hiện các giải pháp nâng cao năng suất.
Chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh, tạo môi trường và động lực mới cho phát triển.
Thủ tướng yêu cầu cần chú trọng phát triển nguồn nhân lực, nâng cao chất lượng giáo dục và dạy nghề, quan tâm đầu tư cho khoa học, công nghệ.
Đáp ứng nhu cầu phát triển và công nghiệp hóa, hiện đại hóa, nhất là trong bối cảnh thế giới bước vào cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thực hiện tốt công tác bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị ngày càng trong sạch vững mạnh. Ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ và thực hiện tốt chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh.
Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh. Đổi mới công tác cán bộ, giáo dục chính trị tư tưởng, rèn luyện phẩm chất đạo đức, lối sống, phát huy vai trò tiên phong gương mẫu của mỗi cán bộ, đảng viên.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất cho tỉnh Hưng Yên.
Trước buổi lễ, Thủ tướng đã đến thắp hương và dâng hoa tại tượng đài Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Và đến thăm mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Thanh tại xã Liên Phương, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.